Nguồn tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án bé gái 8 tuổi tạm trú tại quận Bình Thạnh.
Bị bạo hành dẫn đến tử vong và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố hai bị can có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang quê Gia Lai về tội giết người và hành hạ người khác.
Đồng thời giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố Nguyễn Kim Trung Thái là cha ruột của bé gái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm vào giữa tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Là sinh viên của hai trường đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, Phạm Tài Huấn quê tỉnh Quảng Trị và Trần Văn Nhâm.
Quê tỉnh Con Tum thường xuyên đặt mua cần sa và bán cho sinh viên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ cả hai đối tượng.
Vào tối mười một tháng 9, khi đi giao cần sa cho khách, Huấn và Nhâm bị kiểm tra, phát hiện hai gói cần sa khoảng 20 g.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Nhâm thu giữ thêm nhiều hộp đựng cần sa, tổng trọng lượng hơn 500 g.
Hai đối tượng khai nhận mua cần sa trên mạng xã hội, nhận hàng cấm theo đường xe khách rồi về chia nhỏ bán lại cho những người có nhu cầu.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố ba đối tượng là Nguyễn Văn Phúc, Trần Quang Minh và Trần Quốc Bảo Ngọc.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định cả ba đối tượng đã đột nhập vào một phòng trọ ở phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Lấy trộm một xe máy, hai điện thoại, hai dây chuyền, hai nhẫn vàng, số tiền mặt khoảng 40 triệu đồng.
Cùng một số tài sản khác với tổng giá trị hơn 100 triệu đồng.
Với hành vi sản xuất và buôn bán hàng giả, ba bị can là Nguyễn Văn Hùng trú tại Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Hảo và Nguyễn Văn Tường cùng chú tại tỉnh Quảng Ninh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Trước đó tại khu vực phường Cẩm Đông, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Tưởng điều khiển.
Trên xe có Nguyễn Văn Hảo chở 34 thùng giả, dầu giả các nhãn hiệu, loại 18 lít một thùng.
Khám xét khẩn cấp tại nơi sản xuất cũng là chỗ ở của Hùng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 17 thùng dầu nhờn giả các loại.
Cùng các thứ máy móc dụng cụ để sản xuất dầu nhờn giả.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố 34 bị can trong vụ án liên quan tới.
Đường dây sản xuất buôn lậu sách giáo khoa giả, trong đó có bị can Trần Hùng.
Cựu Cục Phó Cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương, cựu Tổ trưởng Tổ 304 thuộc Tổng cục Quản lý Thị trường.
Bị can Trần Hùng bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Cựu cán bộ đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường Hà Nội bị truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gồm Lê Việt Phương, cựu phó đội trưởng.
Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương cùng là cựu kiểm soát viên.
Bị can Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Cùng với 28 đồng phạm bị truy tố về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Bị can Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, bị truy tố về tội môi giới hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt quả tang một cơ sở đang sản xuất hàng tấn phân bón trái phép.
Tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Sau nhiều ngày theo dõi, lực lượng chức năng kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Voi Con Đà Lạt tại địa chỉ thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng do ông Lê Văn Quang làm chủ.
Tại hiện trường, ông Quang đang tiến hành sang chiết phân bón từ bao 25 kg xuất xứ từ Trung Quốc vào bao 1 kg xuất xứ tại Mỹ.
Bước đầu ông Quang khai nhận mua phân bón của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Hải Bình.
Sau đó đóng gói vào các bao bì giả nhãn mác xuất xứ rồi phân phối cho các cơ sở kinh doanh phân bón trên địa bàn.
Cơ quan công an đã lập biên bản niêm phong, thu giữ 39 bao phân bón với tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Đồng thời thu hồi gần 1 tấn phân bón đã được công ty này đóng gói, phân phối.
Cho các đại lý. Hải đoàn Biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng cho biết, đơn vị vừa tiến hành điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển dầu DO không rõ nguồn gốc.
Đối với ông Trương Hoàng Điện, trú tại Kiên Giang, là thuyền trưởng của tàu KG 94484 TS.
Trước đó vào ngày 11 tháng 9 năm 2022, trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam.
lực lượng biên phòng đã phát hiện tàu kg chín mươi bốn nghìn bốn trăm tám mươi bốn ts
Cá do ông Trương Hoàng Điện làm thuyền trưởng có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu cá chở khoảng 16 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được giấy tờ hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số dầu trên.
Thưa quý vị, ngày nay thì cùng với sự phát triển mạnh mẽ của Internet và việc sử dụng phổ biến các thiết bị di động.
Mạng xã hội nói chung, mạng Zalo nói riêng đã trở thành phương tiện được cập nhật.
Trao đổi thông tin thường xuyên đối với mỗi người.
Tận dụng những ứng dụng đó, lực lượng công an các địa phương đã xây dựng nhiều nhóm Zalo.
Trở thành nơi trao đổi, cung cấp thông tin giữa lực lượng công an và người dân.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Sau đây ghi nhận tại phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Mỗi ngày, kiểm tra và trả lời thắc mắc của bà con trên các nhóm chat là công việc đầu tiên của Trung tá Hà Ngọc Dũng khi đến cơ quan.
Nhanh chóng, thuận lợi, không còn cảnh người dân phải xếp hàng chờ tiếp dân.
Không cần phải đi xa hay sợ lộ thông tin khi gửi đơn tố giác tội phạm.
Chỉ cần liên hệ qua nhóm chat đặc biệt của công an phường Minh Khai thành lập.
Chúng tôi phân công các đồng chí trong ban quản trị.
Thực hiện việc soạn rồi là viết các cái bài tuyên truyền về phòng chống tội phạm.
Rồi dẫn các cái bài viết liên quan đến.
Các thủ tục quy định về pháp luật.
Rồi các kết quả về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tiếp nhận và xử lý các cái tin báo tố giác của quần chúng nhân dân.
Rồi là soạn các cái tin nhắn trả lời đối với các thủ tục hành chính đối với lại quần chúng nhân dân.
Nhóm Zalo Công an phường Minh Khai đã thu hút đông đảo người dân tham gia.
Quan tâm ủng hộ vì cải cách hành chính theo hướng hiện đại, tinh gọn, hiệu quả.
Đáp ứng kịp thời theo xu hướng công nghệ 4.0 hiện nay.
Không mất thời gian của nhân dân đi từ nhà lên công an phường.
Mà công an phường sẽ trả lời cụ thể trực tiếp ngay trên cái mạng Zalo.
Hoặc là cần hỏi điều gì thì tất cả nhân dân thì đều hỏi cán bộ phường.
Và phụ trách cái trang Zalo này thì cán bộ phường sẽ trả lời luôn.
Thế cho nên là người ta yên tâm.
Ở trong cái chương trình Zalo chung của phường ấy, thì các cái tổ nhóm người ta cũng thành lập.
Các cái nhóm Zalo riêng.
Chính vì thế cho nên người ta điều hành nhân lực hoặc là công việc rất thuận lợi.
Rất thuận tiện và rất nhanh chóng, rất kịp thời.
Sau 2 năm triển khai ứng dụng mạng xã hội Zalo trong tuyên truyền.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự.
Công an phường Minh Khai tiếp nhận hơn 3.000 tin về an ninh trật tự và tố giác tội phạm.
Tuyên truyền có hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt là một trong những phường đi đầu.
Về triển khai đề án 06 của Bộ Công an vừa qua. Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là sưu tập và cũng như biên soạn các cái bài viết mà nó mang tính xác thực, phục vụ cho công tác, đặc biệt công tác phòng chống tội phạm cũng như là các cái quy định mới về pháp luật liên quan đến công tác.
Bên cạnh những thuận lợi trong công tác phòng chống tội phạm.
Việc sử dụng mạng Zalo đã giúp lực lượng công an kịp thời nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng, bức xúc của người dân.
Tạo sự gần gũi, gắn bó giữa lực lượng công an và quần chúng nhân dân.
Qua đó góp phần tuyên truyền, định hướng dư luận.
nâng cao hiệu quả công tác dân vận.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Số 0 thì dán thành số 8.
Hay 8 đã biến thành số 3.
Rồi thì E thành F.
F thành E.
Che kín một chữ số trên biển bằng mảnh giấy.
Hay chỉ cần dùng lá bài, phong bì hoặc một tấm thép.
Và khi gặp lực lượng chức năng.
Lái xe chỉ cần giật mạnh dây hoặc bật cần gạt nước.
Thì ngay lập tức biển số xe đã được che chắn.
Và còn rất nhiều kiểu ngụy trang cho biển số.
Vâng ạ, những hình ảnh qua clip vừa theo dõi.
Chúng ta không khó có thể thấy.
Rằng ở ngoài đời thực.
Dù đã có hành vi biến hóa thay đổi biển số.
Thế nhưng những chiếc xe này vẫn ngang nhiên lưu thông đi lại trên đường.
Với mục đích là qua mặt hệ thống camera phạt nguội.
Vâng, đặc biệt thường có một số trường hợp sử dụng biển kiểm soát giả.
Khiến cho lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn trong việc xử lý.
Và rồi hành vi quýt làm cam chịu đã gây ra không ít những rắc rối, phiền phức cho các lái xe, chính chủ.
Khi mà bỗng dưng lại bị phạt.
Tháng trước tôi nhận được một cái thông báo phạt nguội về nhà mà rõ ràng.
Tôi không đi đâu cả, làm tôi rất là bức xúc.
Trong khi cái việc mà để xóa cái hợp hội ra cũng khá là lằng nhằng, rất mất thời gian cho tôi.
Cái việc này để cần phải có những cái biện pháp gì để nâng cao ý thức của người dân mà phạt thật nặng những cái trường hợp mà che biển số như thế.
Tôi nghĩ hiện tại thì cái việc nâng mức xử phạt là cái biện pháp có thể nói là hiệu quả nhất.
Ví dụ như cái nghị định 100 khi mà cấm người uống rượu bia đi ra đường thì cái tình trạng đó đã giảm hẳn.
Vì vậy trong cái thời điểm hiện tại thì không có lẽ không có.
Cách nào tốt hơn.
Là việc xử phạt.
Ngoài ra thì những cái trường hợp mà làm giả biển số xe như thế thì nên có những cái chế tài.
Dần dần nên tính những cái chế tài nó nghiêm khắc hơn.
Xử lý về hành vi này thì cái mức phạt.
Nếu mà so với đi ngược chiều.
So với là đi vào đường cao tốc hoặc là những cái hành vi là.
Đi vào những cái đường cấm.
Thì cái mức phạt.
Này là thấp hơn.
Cái mức phạt với hành vi đó.
Chính vì vậy là nhiều người.
Có ý thức là coi thường pháp luật.
Quyết tâm là thực hiện hành vi vi phạm pháp luật nên đã che giấu thông tin của mình, che giấu biển số xe của mình.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.